Trong khi đó, tại Khánh Hòa, tính đến ngày 7 tháng 7, cả tỉnh đã ghi nhận 97 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Kể từ khi phát hiện ca đầu tiên vào ngày 23 tháng 6.
Tỉnh Khánh Hòa quyết định thành lập thêm hai bệnh viện dã chiến với quy mô 100 giường bệnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa quyết định thành lập thêm hai bệnh viện dã chiến.
Tại Bệnh viện Gia Liễu và Bệnh viện Lao và Bệnh phổi tỉnh.
Tại phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang, quy mô mỗi nơi 100 giường bệnh.
Trước đó, tỉnh cũng đã lập một bệnh viện dã chiến tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới thuộc huyện Diên Khánh.
Với quy mô 100 giường bệnh.
Cũng trong ngày 7 tháng 7, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa phát công điện khẩn.
Về việc tiếp tục triển khai một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong đó, thành phố Nha Trang, huyện Vạn Ninh được đánh giá mức độ nguy cơ cao.
Thị xã Ninh Hòa được đánh giá mức độ nguy cơ rất cao.
Với 15 trong tổng số 27 xã phường đã có ca mắc COVID-19.